Vì thực ra IoT nếu áp dụng được tốt trong công nghiệp thì là một cái đòn bẩy rất là tốt cho cái phát triển các cái ngành công nghiệp của Việt Nam.
Nhưng mà đúng là con gà quả trứng, đôi khi là cái ngành vì ngành công nghiệp chưa phát triển ở cái mức tương xứng thì chúng ta không có cơ hội để ứng dụng.
Nhưng chúng tôi rất là mong mong muốn rằng là các doanh nghiệp sản xuất sẽ để ý nhiều hơn đến IoT và áp dụng IoT.
IoT quan trọng và cấp thiết như thế, nhưng hiện tại ở Việt Nam thì chúng ta chưa có một cái chính sách nào để hỗ trợ IoT phát triển.
Điều này thì có làm chậm cái lộ trình phát triển của IoT ở Việt Nam không?
Đương nhiên là nếu có chính sách thì có thể là sẽ tốt hơn.
Thế nhưng mà nếu mà nói là chậm hay là nhanh thì tôi có thể nói là không chậm, không chậm lắm.
Bởi vì ngay ở một nước như là nước Mỹ thì tất cả các doanh nghiệp làm IoT rất là nhiều.
Nhưng họ chưa có một chính sách nào chính thức về IoT cả.
Cho nên là nếu nói về mặt chính sách thì chúng ta không quá chậm.
Thế nhưng nếu mà so với cả một số cái quốc gia mà họ đã biết cách lợi dụng cái làn sóng này.
Thì chúng ta chậm hơn.
Ví dụ như Đài Loan thì từ năm 2011 họ đã có chính sách về IoT và đã có hiệp hội IoT tại Đài Loan.
Hay là Hàn Quốc thì năm 2013, 14 thì cũng đã có những cái chính sách rất là cụ thể.
Để làm sao để Hàn Quốc trở thành một cái thành tố không thể thiếu trong cái hệ sinh thái IoT trên toàn thế giới.
Và như tôi nói, Ấn Độ cũng đã ra một cái chính sách đầu tiên và một cái bang.
Vậy thì chúng ta không chậm so với Mỹ, so với một số nước khác.
Nhưng mà chúng ta có thể cũng đang chậm hơn trong việc là tận dụng cái cơ hội này.
Để phát triển ngành công nghiệp công nghệ thông tin và IoT tại Việt Nam.
Nhưng mà tôi tin rằng là dù có chính sách hay không có chính sách.
Thì với thế giới phẳng ngày hôm nay thì nó cũng không ngăn cản.
Cái chuyện doanh nghiệp và doanh nghiệp phát triển và người dân ứng dụng IoT.
Anh vừa có nhắc tới những ví dụ rất là điển hình của các quốc gia.
Biết tận dụng các cơ hội để nâng cao cái hiệu quả của IoT.
Vậy thì cụ thể ở Việt Nam chúng ta nên học hỏi như thế nào?
Những cái kinh nghiệm đó để có thể thúc đẩy cái hiệu quả của IoT.
Cũng như là về mặt chính sách.
Thì theo tôi là IoT chúng ta nên nhìn hai mặt của cái làn sóng IoT này.
Mặt ứng dụng và mặt công nghiệp của nó.
Tôi nghĩ là chúng ta có cơ hội cho cả hai cái mảng này.
Thứ nhất là nếu chúng ta ứng dụng IoT vào những bài toán rất là đặc thù.
Mang lại cái sức cạnh tranh cho Việt Nam.
Thì chúng ta sẽ có được cái hiệu quả rất là.

nếu chúng ta ứng dụng iot vào những bài toán rất là đặc thù
Logistics chẳng hạn, nếu chúng ta giảm được chi phí.
Hay là kinh tế biển, chúng ta có cả một cái.
Toàn bộ nước Việt Nam nằm trong vùng kinh tế biển.
Nếu chúng ta đi đầu ứng dụng những cái.
Kết quả tiên tiến của IoT trong kinh tế biển.
Có thể chúng ta sẽ ra những cái mô hình.
Không những là tốt cho Việt Nam có thể xuất khẩu.
Cho nên là nếu về mặt ứng dụng thì rõ ràng IoT có thể mang lại rất nhiều những hiệu quả.
Nâng cao, gia tăng GDP, giảm chi phí, tạo ra những mô hình đột phá.
Thế nhưng một cái mảng tôi nghĩ là.
Không kém phần quan trọng chính là cái mảng công nghiệp.
Từ trước giờ chúng ta nói rằng người Việt Nam.
Có cái lợi thế để làm về phần mềm.
Và đúng là cái việc đó cũng đã được chứng minh trong thời gian vừa qua.
Thế nhưng mà nếu mà nhìn IoT là chúng ta thấy.
Có cả phần mềm, cả phần cứng, cả dữ liệu.
Cho nên là từ cái lợi thế phần mềm đó.
Cái nguồn nhân lực đã được làm phần mềm tương đối tốt đó.
Chúng ta hoàn toàn có thể mở rộng ra.
Để đưa những cái mô hình khởi nghiệp.
Những cái mô hình giải pháp.
Áp dụng vào những cái ngành công nghiệp.
Hay là ngành dịch vụ tại Việt Nam.
Để mà tạo ra được một cái ngành công nghiệp công nghệ thông tin.
Mà thật sự là do người Việt đóng góp và làm chủ.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là một cái cơ hội rất lớn.
Giống như là Ấn Độ đã xác định họ sẽ đóng góp vào.
Khoảng 5 đến 6% cái tổng doanh thu của IoT trên toàn cầu.
Thì nếu chúng ta hướng đến.
Thì chúng ta cũng có một cái ngành công nghiệp.
Đến năm 2020 lên đến hàng.
Vài chục tỷ đô la.
Cho nên cả hai vấn đề này tôi nghĩ đều là những cơ hội cho Việt Nam.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn rất nhiều.
Những chia sẻ của ông ngày hôm nay.
Thưa quý vị, Việt Nam không thể nằm ngoài.
Làn sóng công nghệ mới IoT.
Đang lan rất mạnh tại nhiều quốc gia.
Tuy nhiên, chắc chắn rằng để có thể phát triển bền vững.
Thì Việt Nam cần đầu tư từ những viên gạch đầu tiên.
Nghiên cứu xác định lĩnh vực nào thực sự muốn làm.
Đâu là trọng tâm cần phát triển trong từng giai đoạn?
Từ ngắn hạn đến lâu dài.
Thưa quý vị, đến đây chương trình Câu chuyện hội nhập xin được khép lại.
Xin hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.
hẹn gặp lại